Vở kịch Tấm Cám được nhà văn Nguyễn Hiếu phỏng tác từ truyện cổ tích Tấm Cám nổi tiếng của Việt Nam.
Và được đạo diễn bởi tiến sĩ Chua Sopong, người Singapore.
Dù dựa theo chuyện cổ tích Tấm Cám nhưng bản dựng lần này không đi theo lối minh họa thông thường.
Tấm Cám vẫn trung thành với tinh thần nhân văn trong câu chuyện.
Nhưng hiện đại hơn, gần gũi hơn với thời đại ngày nay.
Vở diễn hứa hẹn sẽ đem lại những giá trị đạo đức và cách sống đẹp.
Với cách tiếp cận nhân văn và mới mẻ tới người xem kịch, đặc biệt là các bạn nhỏ.
Sự đầu tư dành cho một tác phẩm kịch nhằm đem đến một món ăn tinh thần xứng tầm cho khán giả.
Để vở kịch Tấm Cám là tác phẩm được chờ đợi trong dịp hè 2019.